Chiều nay ngày 25 tháng 6, tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình đã trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước thông tin hai tàu cá của Quảng Bình cùng với.
Ngư dân bị phía Trung Quốc bắt giữ và một số ngư dân đã bị ép phải ký văn bản công nhận chủ quyền của Trung Quốc ở Biển Đông. Ông Lê Hải Bình cho biết, Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc cho hay vào ngày 19 tháng 6 năm 2015, Cục Hải cảnh Trung Quốc thông báo đã bắt giữ 17 ngư dân cùng với hai tàu cá là tàu QB 93694TS và QB 93480TS.
Sau khi có thông tin này thì Bộ Ngoại giao Việt Nam đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc thăm lãnh sự với các ngư dân bị bắt giữ.
Đồng thời làm việc chặt chẽ với các cơ quan sở tại và yêu cầu phía Trung Quốc phải thả ngay tàu cá cũng như ngư dân Việt Nam.
Theo thông tin mới nhất từ phía các cơ quan chức năng, thì 17 ngư dân cùng với tàu cá QB 93480 TS.
Đã về tới Việt Nam an toàn.
Hiện nay, Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc vẫn đang tiếp tục yêu cầu phía Trung Quốc phải trả vô điều kiện tàu cá QB 93694 TS.
Về việc các ngư dân Việt Nam có bị phía Trung Quốc ép ký vào các văn bản như phóng viên vừa nêu hay không?
Thì Bộ Ngoại giao Việt Nam cũng đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc làm rõ thông tin này với phía Trung Quốc để có phản ứng phù hợp.